Trong hai ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 10, các cơ quan chức năng của Việt Nam đã phối hợp với các cơ quan chức năng của Anh.
Tổ chức chuyến bay đưa hơn 350 công dân Việt Nam về nước an toàn.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, sinh viên đã hoàn thành khóa học, hết hạn visa, gặp khó khăn về chỗ ở.
Do trường học và ký túc xá đóng cửa, phụ nữ mang thai, người cao tuổi, người bị bệnh hiểm nghèo, có tiểu sử bệnh lý nền.
Người đi du lịch công tác ngắn hạn bị kẹt lại.
Chuyến bay được bảo đảm chặt chẽ về an ninh, an toàn, các quy định về phòng chống dịch bệnh và vệ sinh dịch tễ.
Sau khi hạ cánh tại sân bay Vân Đồn, những người tham gia chuyến bay đều được kiểm tra y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.